Có thể thấy là tình trạng người nước ngoài nhập cảnh trái phép vào nước ta vẫn phức tạp.
Giữa bối cảnh dịch bệnh COVID-19 vẫn chưa được đẩy lùi.
Trước thực trạng đó, lực lượng chức năng của Việt Nam và nước bạn Campuchia đã tăng cường tuần tra.
Kiểm soát biên giới, tập trung đấu tranh với các đường dây tổ chức đưa người xuất cảnh trái phép.
Sang Campuchia và ngược lại. Qua đó đã phát hiện, đấu tranh, xử lý nhiều vụ việc.
Đường dây lừa đảo đưa người xuất cảnh trái phép sang Campuchia làm việc.
Trong đó thì có các trường hợp làm việc tại các cơ sở đánh bạc trực tuyến.
Và điều đáng nói là những người Việt Nam xuất cảnh trái phép không được pháp luật Campuchia bảo hộ.
Bị các chủ cơ sở đánh bạc trực tuyến bóc lột sức lao động hoặc là bị bán lại cho các chủ cơ sở khác.
Nếu muốn thoát khỏi các cơ sở này thì buộc phải đóng tiền chuộc.
Trước thực trạng trên, cơ quan chức năng đề nghị người dân không nên nghe lời xúi giục và rủ rê.
Xuất nhập cảnh trái phép để làm việc trong những cơ sở đánh bạc trực tuyến trái phép.
Tránh hậu quả đáng tiếc có thể xảy ra.
Nam thanh niên này đã bị lực lượng biên phòng Bến Phố, huyện Vĩnh Hưng, tỉnh Long An bắt giữ.
Về hành vi nhập cảnh trái phép từ biên giới Campuchia về Việt Nam.
Theo lời khai của nam thanh niên, khoảng tháng 3 năm 2020, thông qua game online.
Quen với một người bạn không rõ lai lịch, rủ sang Campuchia để làm việc cho một công ty game.
Với lời hứa lo toàn bộ chi phí đi từ Việt Nam sang Campuchia.
Bao ăn ở tại công ty, thu nhập từ 12 đến 15 triệu đồng một tháng.
Giữa tháng 5 năm 2020, nam thanh niên đã xuất cảnh trái phép sang Campuchia.
để đi đến địa điểm làm việc theo sự hướng dẫn của người bạn trên.
Do lo sợ trước diễn biến phức tạp của tình hình dịch bệnh COVID-19 tại Campuchia.
Nên nam thanh niên đã xin nghỉ việc để về Việt Nam với chi phí đưa về là 600 đô la Mỹ.
Khi đang trên xuồng qua sông Cái Cỏ về Việt Nam thì bị lực lượng biên phòng bắt giữ.
Đi vượt biên trái phép sang đến Campuchia. Khi sang đến nơi là làm.
Không như những lời mà bạn bè nói mà làm công ty trái pháp luật.
Làm game trái pháp luật của Việt Nam và của Campuchia.
Và làm ở trong phòng kín, không được đi ra ngoài, ăn uống sinh hoạt ở tại chỗ.
Lương thì cũng không được như mong muốn.
Khuyên các bạn là không lên nghe những lời dụ dỗ ngon ngọt của người ta để mà sang đi vượt biên.
Rất dễ nguy hiểm.
Còn đây là các trường hợp bị lực lượng biên phòng Long Khốt, công an xã Thái Bình Trung, huyện Vĩnh Hưng.
Tuần tra trên tuyến biên giới phát hiện khi đang đi tắt đường ruộng để xuất cảnh trái phép sang biên giới Campuchia.
Những trường hợp trên khai nhận xuất cảnh trái phép sang Campuchia để tìm việc làm qua bạn bè giới thiệu.
Sau khi xuất cảnh trái phép không thành, có liên lạc với bạn bè đã từng làm việc tại cơ sở đánh bạc trực tuyến phía bên kia biên giới.
Thì công việc không như mong muốn, bị bóc lột sức lao động, với mức lương không như ý muốn và khó trở về Việt Nam.
Em cũng cảm thấy là may mắn và cảm ơn lực lượng công an biên phòng đồn Long Cốt đã giúp đỡ bọn em.
Mà tạo điều kiện cho bọn em hoàn thành cách ly để trở về địa phương ạ.
Qua đây em cũng muốn là các bạn rút kinh nghiệm và không nên suy nghĩ là đi xuất khẩu lao động trái phép để gặp những tình huống không may mắn.
Qua công tác đấu tranh xử lý của cơ quan chức năng cho thấy, nguyên nhân dẫn đến tình trạng xuất nhập cảnh trái phép.
Do nhu cầu tìm việc làm có thu nhập cao của người lao động, đặc biệt là giới trẻ.
Nắm bắt được tình hình, các băng nhóm tội phạm đã dùng thủ đoạn đánh vào tâm lý của người đang cần việc làm.
Để quảng cáo trên mạng xã hội việc nhẹ lương cao để lôi kéo người lao động xuất cảnh trái phép sang Campuchia làm việc.
Sau khi nhập cảnh trái phép vào Campuchia, các băng nhóm này buộc người lao động phải làm những công việc phi pháp.
Cưỡng bức lao động, phải ký giấy nhận nợ, nộp tiền bồi thường, tiền chuộc cho chi phí đưa đi nếu họ từ chối làm việc hoặc muốn trở về Việt Nam.
Nhiều trường hợp người lao động bị bán qua nhiều công ty hoặc khi đã nộp đủ số tiền chuộc vẫn không được trả tự do, bị đánh đập, đe dọa.
Trước những thủ đoạn của các loại băng nhóm tội phạm này và người lao động xuất cảnh trái phép sang tuyến biên giới.
Để tham gia các tổ chức đánh bạc trá hình. Công an huyện Vĩnh Hưng kêu gọi người dân.
Phải hết.
Sức bình tĩnh là không tham gia với các tổ chức này và kêu gọi người dân trên tuyến biên giới kịp thời phát hiện.
Và không tiếp tay giúp sức cho các nhóm tội phạm này đưa rước người sang tuyến biên giới và báo cáo cho cơ quan công an gần nhất.
Trước thực trạng xuất cảnh trái phép sang biên giới làm việc trong cơ sở đánh bạc trực tuyến.
Công an tỉnh Long An tăng cường chỉ đạo công an các huyện, thị xã biên giới.
Thực hiện đồng bộ nhiều giải pháp ngăn chặn việc đưa người Việt Nam xuất cảnh trái phép.
Trong đó đã tổ chức điều tra, khởi tố nhiều đối tượng về hành vi tổ chức cho người khác xuất cảnh, nhập cảnh trái phép.
Gây phức tạp tình hình trên tuyến biên giới, bị động trong công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Đồng thời kêu gọi người dân không nghe theo lời rụ rỗ xuất cảnh trái phép để có việc làm.
Lương cao, tránh hậu quả đáng tiếc có thể.